Tối qua ngày 19 tháng 7, lễ bế mạc giải vô địch bóng bàn toàn quốc Báo Nhân dân lần thứ 3.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau đã được tổ chức tại nhà thi đấu Hồ Xuân Hương.
Thành phố Hồ Chí Minh khép lại 6 ngày so tài sôi nổi kịch tính.
Ngoài 7 bộ huy chương chính, ban tổ chức đã trao hai giải triển vọng dành cho hai vận động viên.
Trẻ nam nữ xuất sắc nhất và khuyến khích phong trào bóng bàn trong cả nước.
Sau 6 ngày tranh tài sôi nổi và hấp dẫn, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 30.
Đã khép lại, năm nay giải có rất nhiều nét đổi mới chuyên nghiệp.
Giải năm nay đã quy tụ các tay vợt sáng giá của bóng bàn Việt Nam.
Trình độ của những cái vận động viên ở giải phong trào và giải chuyên nghiệp ấy càng ngày nó càng gần đến nhau.
Đã có những bất ngờ thú vị khi mà những vận động viên nhỏ tuổi, những vận động viên ở những cái lực lượng phong trào.
Đã làm nên bất ngờ khi mà đã chơi thắng những cái vận động viên chuyên nghiệp.
Ở trận chung kết đơn nữ là cuộc đọ sức giữa hai.
Tay vợt kỳ cựu Mai Hoàng Mỹ Trang đội Thành phố Hồ Chí Minh với tay vợt Nguyễn Thị Nga đội Hà Nội.
Sau cuộc giằng co cân sức cân tài và đầy kịch tính, kết quả chung cuộc Mai Hoàng Mỹ Trang giành chức vô địch.
Tiếp tục khẳng định vị thế của mình tại giải đấu.
Trận chung kết đơn nam là cuộc so tài giữa hai vận động viên Nguyễn Anh Tú của đội Hà Nội.
Và cây vợt Nguyễn Đức Tuân đội Vicem Hoàng Thạch Hải Dương.
Trải qua 6 ván đấu gay cấn, Đức Tuân đã xuất sắc vượt qua tay vợt số 1 Việt Nam để giành chức vô địch đơn nam. Qua cái giải hôm nay lần thứ 38, tôi càng thấy rằng giải năm nay càng ngày càng có tính chuyên nghiệp cao hơn. Chuyên nghiệp ở khâu tổ chức, chuyên nghiệp ở khâu mình đang tiến đến yếu tố xã hội hóa trong bóng bàn. Giải năm nay chúng ta đã thấy là có một cái tiến bộ hơn so với mùa trước, là nó có đến 19 đơn vị tham gia. Có những vùng mới như Lâm Đồng, Bình Dương, như Tây Ninh, có cái việc cái công ty ly tông của Thành phố Hồ Chí Minh, và có cả những vận động viên chỉ có 9 tuổi đến 11 tuổi. Đây là những yếu tố rất là mới mẻ cần được phát huy. Diễn ra sôi nổi, hấp dẫn và kịch tính với sự tham gia của nhiều tay vợt hàng đầu Việt Nam.
Các đội TNT 1, Thành phố Hồ Chí Minh, Vicem Hoàng Thạch Hải Dương vẫn tiếp tục khẳng định được ưu thế.
Giành huy chương vàng ở nhiều nội dung như đồng đội nam, đồng đội nữ, đôi nam, đôi nữ, đôi nam nữ phối hợp.
Những chiến thắng đầy bất ngờ ở các vòng đấu loại, tứ kết.
Bán kết, chung kết đã thể hiện phần nào chất lượng chuyên môn ngày càng cao của giải đấu.
và trình độ của các vận động viên bóng bàn đỉnh cao Việt Nam.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân là một trong những giải đấu quan trọng nhất.
Trong hệ thống các giải đấu quốc gia trực thuộc Liên đoàn bóng bàn Việt Nam.
Trải qua 38 năm tổ chức, giải đấu đã lựa chọn được rất nhiều tay vợt xuất sắc cho bóng bàn Việt Nam.